Nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý xuất thân trong một gia đình có truyền thống âm nhạc.
Tên tuổi của ông gắn liền với nhiều ca khúc đi cùng năm tháng như Dư âm, Dáng đứng Bến Tre.
Bên cạnh đó, ông cũng là tác giả của nhiều ca khúc thiếu nhi nổi tiếng.
Ông ra đi để lại niềm tiếc thương vô hạn với gia đình, đồng nghiệp và những người yêu nhạc.
Nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý sinh ngày 5 tháng 3 năm 1925 tại Nghệ An.
Năm 1945, ông tham gia phong trào Việt Minh cùng xây dựng đoàn kịch thơ, kịch nói của thanh niên cứu quốc Nghệ An.
Đến cuối năm 1957, ông cùng với các nhạc sĩ Nguyễn Xuân Khoát, Đỗ Nhuận, Lưu Hữu Phước, Văn Cao được chỉ định thành lập Hội Nhạc sĩ Việt Nam.
Ông luôn sáng tác từ những cảm hứng có thật trong những chuyến đi thực tế công tác của mình, trong những năm tháng hào hùng của dân tộc.
Ông đã vận dụng khéo léo chất liệu dân gian cho nhiều sáng tác của mình.
Bởi vậy tác phẩm của ông mang đậm bản sắc Việt.
Với những đóng góp to lớn cho nền âm nhạc Việt Nam, năm 2000, nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý được nhà nước trao tặng Giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật.
Ông ra đi để lại gia tài âm nhạc đồ sộ với nhiều tác phẩm có sức sống vượt thời gian như Tấm áo chiến sĩ mẹ vá năm xưa, Một khúc tâm tình của người Hà Tĩnh, Giang đứng Bến Tre, vân vân.
Hình ảnh của ông sẽ luôn còn mãi trong lòng đồng nghiệp và người yêu âm nhạc cả nước.